Hai đối tượng đang vận chuyển 1 kg ma túy trong khu dân cư vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội truy bắt thành công.
Qua theo dõi, chiều ngày 26 tháng 5, lực lượng cảnh sát bằng các biện pháp nghiệp vụ đã tiếp cận áp sát một đôi nam nữ đi xe máy.
Đang vận chuyển ma túy trong khu dân cư Minh Tuấn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Phát hiện công an, cặp đôi định vùng chạy nhưng bất thành.
Lực lượng chức năng phát hiện trong người của các đối tượng có túi ni lông chứa 1 kg ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.